Nhân dịp kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ ngày 27 tháng 7, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã ký quyết định số 1097 về việc tặng quà cho người có công.
Quà tặng được chia thành hai mức 400.000 đồng và 200.000 đồng, mức quà 400.000 đồng dành cho các đối tượng.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng và những cá nhân đã có quyết định phong tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trước ngày 28 tháng 7 năm 2020 nhưng chưa hoàn tất thủ tục hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Thương binh, người hưởng chính sách như thương binh, thương binh loại B, bệnh binh suy giảm khả năng lao động từ 81% trở lên đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học, suy giảm khả năng lao động từ 81% trở lên, đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Thân nhân liệt sĩ đang hưởng trợ cấp tuất nuôi dưỡng hàng tháng.
Mức quà tặng 200.000 đồng dành cho các nhóm đối tượng là thương binh, người hưởng chính sách như thương binh.
Bị suy giảm khả năng lao động từ 80% trở xuống đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Người hoạt động kháng chiến, bị nhiễm chất độc hóa học, suy giảm khả năng lao động từ 80% trở xuống, đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Đại diện thân nhân liệt sĩ và người thờ cúng liệt sĩ, trường hợp liệt sĩ không còn thân nhân.
Tổng kinh phí dự kiến phục vụ việc quà tặng tới người có công với cách mạng dịp này là hơn 330 tỷ đồng.
Khoản kinh phí này đã được bố trí trong kế hoạch ngân sách nhà nước năm 2020.